Ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược lần thứ 26 Việt Nam Medifarm 2019.
Đã khai mạc với sự tham gia của nhiều doanh nghiệp y dược trong nước và quốc tế.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26 thu hút hơn 450 đơn vị.
Đến từ 30 quốc gia vùng lãnh thổ tham gia với quy mô 550 gian hàng.
Tại đây giới thiệu các thiết bị y tế, thiết bị bệnh viện, dược phẩm, sản phẩm chăm sóc sắc đẹp.
Máy móc ngành dược, đem lại cơ hội hợp tác đầu tư phát triển dịch vụ y tế.
Nhằm phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Trong khuôn khổ triển lãm năm nay còn có các hoạt động chuyên môn, hội thảo chuyên đề.
Phổ biến kiến thức chăm sóc sức khỏe cộng đồng, góp phần thực hiện chiến lược chăm sóc sức khỏe.
Và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26 diễn ra từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 5 năm 2019.